Ngày 24 tháng 6, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Quảng Nam cho biết, đơn vị vừa phát hiện và bắt giữ một vụ vận chuyển số lượng lớn hàng hóa không hóa đơn chứng từ, chứng minh nguồn gốc hợp pháp, trong đó có 2.750 bao thuốc lá 555 do nước ngoài sản xuất.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện trên xe khách mang biển kiểm soát 43B 05136 vận chuyển nhiều hàng hóa gồm gần 400 kg vải, hơn 800 kg quần áo các loại, 8 bàn là điện, 20 bộ bàn đạp máy may, motor điện, tất cả đều không có hóa đơn chứng từ nguồn gốc hợp pháp.
Đặc biệt trên xe còn vận chuyển nhiều thùng các tông bên trong chứa 2.750 bao thuốc lá ba số 5 do nước ngoài sản xuất, không có tem nhập khẩu, không có hóa đơn chứng từ.
Hiện cơ quan chức năng đang củng cố hồ sơ xử lý theo quy định của pháp luật.